Chiều ngày 9 tháng 11, thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo đánh giá kết quả chương trình thí điểm mô hình.
Giảm thiểu rác thải nhựa. Với mô hình này, trong 4 tháng qua, Đà Nẵng đã kết nối mạng lưới.
Với 31 cơ sở quán cà phê nói không với rác thải nhựa.
Gần một năm thực hiện phong trào chống rác thải nhựa, trên địa bàn Đà Nẵng bước đầu đã có nhiều hoạt động.
Hình thức khá tiêu biểu, có sự tham gia hưởng ứng tích cực của các tổ chức cộng đồng và người dân.
Nhiều doanh nghiệp đã chủ động tiên phong trong các sáng kiến lồng ghép các hoạt động giảm thiểu nhựa.
Dùng một lần vào chiến lược phát triển của doanh nghiệp. Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ bổ sung.
Chỉ tiêu cụ thể về giảm rác thải nhựa, túi ni lông cho các cấp quận huyện và sở ngành. Đây sẽ là hoạt động.
Xuyên suốt trong công tác bảo vệ môi trường của thành phố, việc triển khai các phong trào nhằm kêu gọi.
Cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cùng tham gia chống rác thải nhựa.
Được biết mỗi ngày Đà Nẵng có trên 1.100 tấn rác thải được thu gom và xử lý chôn lấp vệ sinh.
Tại bãi rác Khánh Sơn, trong đó rác thải nhựa khó phân hủy có sự gia tăng đáng kể.